Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga, theo lời mời của Thứ trưởng Quốc phòng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Quân sự các lực lượng vũ trang Nga, Thượng tướng Andrei Kartapolov.
Chiều ngày mười chín tháng 6, Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và đoàn đại biểu chính trị cấp cao.
Quân đội Nhân dân Việt Nam đã có buổi làm việc tại trụ sở Bộ Quốc phòng Nga.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã thảo luận việc tiếp tục củng cố lòng tin chiến lược lâu dài trong quan hệ hợp tác quốc phòng.
Ưu tiên thúc đẩy hợp tác giữa Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và Tổng cục Chính trị Quân sự.
Các lực lượng vũ trang Liên bang Nga trên các lĩnh vực chuyên ngành, nhất là công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Hai bên thống nhất cho rằng cơ cấu tổ chức, chức năng, nhiệm vụ của hai tổng cục có nhiều điểm tương đồng.
Và sự hợp tác giữa hai tổng cục sẽ góp phần nâng cao hiệu quả quan hệ hai nước, hai quân đội.
Kết thúc hội đàm, hai bên đã ký ý định thư và giao các cơ quan chức năng xây dựng bản ghi nhớ về hợp tác giữa hai tổng cục.